Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình vừa ban hành quyết định thu hồi đất dự án bệnh viện.
Do công ty trách nhiệm hiểu hạn Bệnh viện Đa khoa Bình An đầu tư tại phường Nam Lý.
Thành phố Đồng Hới do chậm tiến độ thi công gây bức xúc cho người dân.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình quyết định thu hồi toàn bộ diện tích đất cấp cho dự án.
Với hơn 15 m hai vì lý do công ty trách nhiệm hiểu hạn Bệnh viện Đa khoa Bình An.
Thực hiện dự án chậm tiến độ hơn 24 tháng so với tiến độ ghi trong dự án đầu tư.
Ngoài ra, Sở Kế hoạch Đầu tư Quảng Bình thực hiện thủ tục chấm dứt hoạt động của dự án.
Dự án được khởi công xây dựng vào cuối năm 2011 với tổng kinh phí đầu tư 1.600 tỷ đồng.
Theo dự kiến, bệnh viện sẽ đưa vào hoạt động trong năm 2020.
Tuy nhiên, sau khi dự án khởi công, chỉ có phần thô của khối nhà một tầng được xây dựng.
Sau đó dự án này không thi công cho đến nay.